xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Tiếp nhận tin báo từ công an xã Thủy Đường về việc khuya ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Tại cơ sở kinh doanh đồ gỗ Phôn Hường ở thôn Tràm, xã Thủy Đường, huyện Thủy Nguyên.
Bị một đối tượng đột nhập trộm tài sản, dùng dao tấn công chủ nhà khi bị phát hiện.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Thủy Nguyên đã có mặt tại nơi xảy ra sự việc.
Để kiểm tra hiện trường, thu thập dấu vết và thu thập thông tin từ người bị hại.
Do đêm tối cộng với bị tấn công bất ngờ, tâm lý hoảng loạn.
Nên bị hại hầu như không cung cấp được thông tin gì liên quan đến nhân dáng hay danh tính của hung thủ.
Sau khi cơ quan công an huyện.
Thủy Nguyên đang tiến hành điều tra giả soát, xác minh thu thập thêm thông tin từ những người sống xung quanh hiện trường để làm sáng tỏ vụ việc.
Thì ngày 5 tháng 1 năm 2021 lại có thông tin văn phòng bảo hiểm Prudential ở thị trấn Núi Đào, huyện Thủy Nguyên.
Bị kẻ gian đột nhập, phá két sắt, lấy cắp số tiền lên đến gần 450 triệu đồng.
Thời điểm xảy ra vụ việc vào khuya ngày 4 tháng 1, không một nhân viên hay bảo vệ của văn phòng bảo hiểm có mặt tại đây.
Do vậy, việc ghi nhận thông tin từ người biết việc là không thể thực hiện.
Hệ thống camera an ninh bên trong văn phòng đã bị vô hiệu hóa trong thời gian xảy ra vụ trộm.
Công tác khám nghiệm hiện trường được tiến hành tỉ mỉ, thận trọng với mục tiêu tìm được dấu vết vật chứng liên quan danh tính hung thủ.
Song kết quả thu được lại không như mong muốn.
Ngoài việc xác định được hướng đột nhập và tẩu thoát của đối tượng là cùng một hướng.
Thì cơ quan điều tra không thu thập thêm được chứng cứ gì có giá trị truy viên tội phạm. Cái dấu vết để lại trên hiện trường của ba vụ là có đặc.

Thứ hai là cái cách thức đột nhập thì đối tượng là sử dụng cái dùng cái kiểu như gọng gà đột nhập vào cái khu cửa sổ hoặc các ô thoáng phía sau của các cái nhà mà đối tượng đột nhập ấy.
Sau đấy thì đối tượng sẽ đi vào trong để tiếp tục tìm các cái đồ vật tài sản có giá trị như két sắt để dùng cái gọng gà và các cái dụng cụ mang theo để đột nhập, phá két và đột nhập trộm cắp cái tài sản đấy.
Điểm khiến cơ quan điều tra chú ý là tại văn.
Phòng bảo hiểm có nhiều tài sản, thiết bị điện tử có giá trị, nhưng đối tượng không động đến mà chỉ lấy tiền mặt có trong két sắt.
Chi tiết này giúp cơ quan công an mở ra được một số nhận định hữu ích như.
Số đối tượng tham gia vụ án không nhiều, hung thủ chắc chắn đang cần một khoản tiền mặt lớn.
Ngược lại thì chi tiết này cũng gây khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình truy tìm vật chứng.
Bởi vì đây cũng là một trong những biện pháp.
Điều tra, giúp truy vết danh tính kẻ phạm tội.
Tổng hợp kết quả khám nghiệm hiện trường so sánh trên nhiều phương tiện ở cả hai vụ đột nhập.
Vào cơ sở kinh doanh đồ gỗ ở xã Thủy Đường và văn phòng bảo hiểm Prudential.
Cơ quan điều tra nhận thấy có nhiều điểm.
Tương đồng về khung thời gian gây án, địa điểm gây án, cách thức đột nhập, mục đích, động cơ phạm tội.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra huyện Thủy Nguyên lúc này chưa có đủ cơ sở để kết luận.
Thủ phạm gây ra hai vụ trộm cắp trên là cùng một đối tượng hay bởi nhiều đối tượng khác nhau.
Một vấn đề nữa mà công an huyện Thủy Nguyên phải đi tìm câu trả lời.
Đó là đối tượng phạm tội là người địa phương hay đến từ những địa bàn giáp danh.
Được sự phân công của lãnh đạo, cũng tập trung xác minh tất cả các đối tượng như đối tượng có tiền án.
Tiền sự, đối tượng chưa có công ăn việc làm, đối tượng lang thang.
Đối tượng có biểu hiện là chơi game tất cả và hư hỏng trên địa bàn huyện Nguyên.
Song song với nhiệm vụ trên thì tổ công tác nhận nhiệm vụ điều tra.
Giả soát thu thập hệ thống camera an ninh cũng tích cực vào cuộc.
Toàn bộ đầu cam trên các tuyến đường ra vào hiện trường hai vụ việc đều được các.
Trinh sát thu thập, quan sát phân tích và thống kê kết quả theo ngày để báo cáo lãnh đạo công an huyện.
Thủy Nguyên thì rất là rộng, 35 xã thị trấn, rất là rộng, nhưng qua nghiệp vụ và lắm nghiệp vụ và cơ.
Bản và tất cả vụ cơ bản, tất cả các trinh sát, tất cả các địa bàn huyện Nguyên nắm lại.
Báo cáo lại và những sàng lọc các đối tượng và tất cả các xã không có biểu hiện đối tượng.

Nếu như tổ công tác nhận nhiệm vụ nắm địa bàn chưa dựng được đối tượng nào.
Nghi có liên quan đến các vụ việc, thì tổ công tác rà soát camera sau những ngày miệt mài.
Đêm dài thức trắng đã khoanh vùng và giờ chỉ còn tập trung vào một đoạn hình ảnh về hai đối tượng.
Đèo nhau bằng xe máy màu đỏ nhãn hiệu WRS xuất hiện gần văn phòng bảo hiểm trong đêm ngày 4 tháng 1 năm 2021.
Khi những manh mối đầu tiên vừa lóe sáng thì cũng là lúc công an huyện Thủy Nguyên lại nhận được tin báo đêm ngày 14 rạng sáng ngày 15 tháng 1 năm 2021, phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank huyện Thủy Nguyên.
thì những manh mối đầu tiên vừa lé sáng thì cũng là lúc công an huyện thủy nguyên lại nhận được tin báo

chưa liên tiếp những thông tin được công an huyện thủy nguyên báo cáo lên người đứng đầu lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố hải phòng
Của cả ba vụ việc. Thế thì tổng kết lại thì chúng tôi thấy như thế này. Thứ nhất là phải nhận định thủ phạm rất thông thuộc địa bàn, nắm rõ được quy luật hoạt động, sinh hoạt của cái cơ sở kinh doanh cũng như là của chủ nhà.
Thứ hai là có một cái sự lựa chọn về thời gian, vị trí để đột nhập vào cái cơ sở đó.
Thứ ba là cùng một hình thức đột nhập, cậy phá, lục soát tài sản và thể hiện một cái tính rất manh động, sẵn sàng khống chế và gây thương tích cho chủ nhà cũng như bảo vệ.
Khi mà khám nghiệm hiện trường trong cái vụ Vietinbank ấy, thì trong quá trình khám nghiệm hiện trường thì bên trong ấy thì có một cái ô thoáng, cái đập vỡ kính thì nó chỉ kích thước nó tầm từ 10 đến 15 cm thôi.
Chúng tôi tiến hành kiểm tra cho một số anh em.
Đưa tay vào đấy thì kiểm tra là nếu mà người nào mà dáng mập và to béo thì tay vào thì không thể cho tay vào được.
Chúng tôi nhận định là đối tượng leo trèo là rất là giỏi.
Cái dáng người thì phải là dáng người gầy, bé và chiều cao đối tượng thì cũng mức trung bình thôi.
Đối tượng này thì thuận bên tay phải.
Hệ thống các tài liệu cho tới lúc này, cơ quan điều tra nhận định.
Hung thủ gây ra loạt vụ trộm cướp tài sản trên là.
Một nhóm đối tượng. Chân dung của kẻ phạm tội bước đầu cũng được dựng lên để làm cơ sở cho công tác rà soát.
Xác minh có chọn lọc về sau này.
Từ 35 xã thị trấn thuộc địa phận huyện Thủy Nguyên.
Ban chuyên án đã rút gọn và giờ chỉ tập trung rà soát ở các xã xung quanh hiện trường ba vụ việc.
Đặc biệt, tập trung vào thị trấn Núi Đèo, xã Thủy Đường và xã Hòa Bình.
Ra soát xác minh toàn bộ số thanh niên ở cả ba địa phương đặc biệt tập trung vào.
Những người có tiền án tiền sự về tội xâm phạm quyền sở hữu.
Đối tượng nghiện, ham mê cờ bạc, lô đề quẫn bách về tài chính.
Những thanh niên không nằm trong diện trên nhưng chưa có công ăn việc làm.
Có hình dáng nhỏ bé cũng được ban chuyên án đặc biệt lưu tâm.
Cuối cùng, một nhiệm vụ không thể bỏ qua chính là việc lên danh sách những cá nhân đang sở hữu xe nhãn hiệu Wave RS màu đỏ.
Có hộ gia đình tại địa phương nêu trên.
Chỉ riêng xã Thủy Đường, một địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự của huyện Thủy Nguyên.
Số đối tượng tiền án tiền sự đã lên đến 200 người.
Chưa kể đối tượng nghiện, các tệ nạn xã hội khác thì cũng đủ hiểu khối lượng công việc dày đặc.
Mà các trinh sát của chuyên án 121T đã phải trải qua.

Camera an ninh cùng lúc thực hiện song song hai nhiệm vụ gồm phân tích dữ liệu về.
trước kể đối tượng nghiện các tiền án xã hội khác thì cũng đủ hiểu khối lượng công việc dày đặc

Đối tượng thì đi xe máy dạng thì chúng tôi xác định được dạng xe Way.
Nhưng mà không thể nào xác định được biển số vì do giết giờ ban đêm hay là do ngược ánh sáng.
Mặc dù không xác định được biển số xe cũng như điểm đầu tiên các đối tượng xuất hiện.
Nhưng cơ quan công an lại thu được.
Đoạn hình ảnh chiếc xe quay màu đỏ rẽ vào thôn Đồng Mát, xã Thủy Đường.
Tài liệu này giúp củng cố niềm tin của ban chuyên án rằng.
Hung thủ gây ra loạt vụ việc đang ẩn náu đâu đó trong xã Thủy Đường.
Cùng với kết quả rà soát xác minh trên, cơ quan điều tra tiến thêm được một bước nữa.
Bằng việc thu hẹp diện điều tra, xác minh tập trung được hơn vào thôn Đồng Mát.
Kết quả rà soát xác minh tại thôn Đồng Mát cho thấy.
Số đối tượng tiền án tiền sự nghiện hút đều có chứng cứ ngoại phạm.
Diện đối tượng vướng vào các tệ nạn khác thì lại có vóc dáng trái ngược hoàn toàn.
Với nhận định của cơ quan điều tra.
Đặc biệt, không ai trong số này sở hữu Wave RS màu đỏ.
Còn người đang sở hữu chiếc xe giống với phương tiện xuất hiện tại hiện trường.
thì lại chưa có điều tiếng gì, thậm chí lại có công ăn việc làm.

Kết quả điều tra ví như một mớ bỏng bong.
Làm rối não ngay cả những người thâm niên nhất trong lực lượng cảnh sát điều tra.
Nhưng khi đã tĩnh tâm lại thì thấy có nhiều điểm trùng khớp.
Giữa đối tượng gây án và công dân Đào Hưng Long.
Ngoài chiếc xe WRS thì Long có sức vóc phù hợp với nhận định của cơ quan công an.
Về hình dáng đối tượng gây án. Lập tức Đào Hưng Long.
về hình dáng đối tượng gây án

Xã Thủy Đường, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng được đưa vào tầm ngắm của ban chuyên án.
Kết quả xác minh sâu cho thấy Long sinh ra trong một gia đình.
Căn bản có vợ và hai con.
Long có việc làm ổn định tại một cơ sở chuyên thiết kế lắp đặt biển quảng cáo.
Đóng tại địa bàn huyện Thủy Nguyên.
Đặc biệt Long có năng khiếu với nhiều môn thể thao.
Nhưng nổi bật nhất là.
Đá bóng và võ thuật.
Chơi bời nhưng đối tượng xây nhà không có tiền và cũng đã có một khoản vay nợ của ngân hàng. Ngoài ra là đối tượng có chơi game và qua xác minh tài khoản thì là có nợ ngân hàng là của FE Credit Card đấy. Ngoài ra nữa thì là qua xác minh các mối quan hệ hàng xóm thì đối tượng Long là có nợ, vay nợ nhiều ở xung quanh hàng xóm của mình, và cơ quan điều tra thì cũng đã tiến hành xác minh những người trên.
Xác minh các mối quan hệ của đối tượng Đào Hưng Long.
Thì có tài liệu cho thấy thời gian gần đây.
Long thường qua lại với Phạm Quốc Huy.
Là bạn học cấp 3 nhà ở xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên.
Thông tin này khiến ban chuyên án nghĩ ngay tới đoạn hình ảnh.
Được trích xuất từ camera an ninh.
Ghi lại cảnh hai đối tượng đèo nhau xuất hiện tại một trong ba hiện trường vụ án.
Thì chúng tôi dựng được hai cái đối tượng.
Long và Huy.
Thì từ hai cái đối tượng nghi vấn số 1.
Chúng tôi tập trung điều tra rất sâu.
Tức là tung toàn bộ các trinh sát có kinh nghiệm.
Rồi thì vận động quần chúng nhân dân tốt.
Ở quanh đó cung cấp những cái thông tin.
Đặc biệt là những cái biểu hiện bất minh về tài chính.
Rồi thì những cái biểu hiện.
Những cái quy luật đi lại của đối tượng trong khoảng thời gian thực hiện.
Trong khoảng thời gian vụ án xảy ra.
Thêm một tài liệu nữa khiến cơ quan điều tra tin rằng Đào Hưng Long có liên quan đến vụ việc đó là sau ngày 4 tháng 1 năm 2020.
Tức là sau khi văn phòng bảo hiểm Prudential bị kẻ gian đột nhập.
Lấy cắp tiền thì Long lại có tiền trang trải một số khoản vay trước đó.
hệ thống phân tích các tài liệu điều tra chính xác cho tới thời điểm này

hệ thống phân tích các tài liệu điều tra chính xác cho tới thời điểm này cơ quan điều tra có cơ sở để tin rằng đào hưng long là đối tượng chính
Gây loạt vụ trộm cắp cướp tài sản trên địa bàn huyện Thủy Nguyên.
Long là một đối tượng rất lì lợm. Tuy không có tiền án tiền sự nhưng rất lì lợm.
Và cũng rất ít có những cái bộc lộ mà để cho ví dụ như những người dân bình thường để có thể phát hiện ra rồi để cung cấp cho lực lượng công an.
long là đối tượng rất lì rất lì tuy không có tiền án để chịu nhưng rất lì

Tội phạm tương đối mới, nó đánh vào lòng tham.
Cái thuật ngữ của anh em điều tra, người ta nói là đầu trộm đuôi cướp.